Núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính, ba công ty ở thành phố Hồ Chí Minh cho vay lãi nặng thông qua hai trang web, thu lợi bất chính hơn 4.100 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solution về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.